Tỉnh Lào Cai có 182 km đường biên, có nhiều lối mòn giao thông với Lào, Trung Quốc.
Cùng với đó là sự phát triển của đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Nên đã tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Sẽ không khoan nhượng với tội phạm, quyết tâm chiến đấu.
Không để Lào Cai thành điểm trung chuyển, góp phần đem lại sự bình yên cho địa bàn vùng biên.